Ngày 28 tháng 10, cảnh sát Mỹ cho biết đối tượng nam giới xả súng khiến 18 người thiệt mạng.
Tại thành phố Lewiston sau đó tự sát, có vấn đề nghiêm trọng về sức khỏe tâm thần.
Lực lượng chức năng phát hiện thi thể của Robert Clark, 40 tuổi, bên trong chiếc xe đầu kéo gần.
Trung tâm tái chế nơi đối tượng từng làm việc. Các nhà điều tra vẫn đang xác định động cơ thực.
Hiện vụ xả súng đẫm máu tại thành phố Lewiston. Tuy nhiên, lực lượng chức năng cho biết Kirk được.
Cho là mắc chứng hoang tưởng, chứng tỏ có vấn đề về sức khỏe tâm thần. Các điều tra viên tìm.
Thấy mẩu giấy nhắn mà Khắc để lại cho người thân gồm mật khẩu điện thoại và thông tin tài khoản.
Ngân hàng, nội dung của mẩu giấy nhắn được cho rằng giống như một bức thư tuyệt mệnh.
Việc xác nhận Kirk tử vong đã kết thúc 2 ngày truy lùng thủ phạm thực hiện vụ xả súng vào. Joseph Lawrence Walker, 57.
Ngày 26 tháng 10, khiến 18 người thiệt mạng và 13 người bị thương. Đây là vụ xả súng đẫm máu nhất.
Tại Mỹ từ đầu năm đến nay.